Trong kỳ điều chỉnh giá xăng hôm nay, giá xăng dầu có thể giảm từ 400 đến 600 đồng một lít.
Nguyên nhân là do giá xăng dầu trên thế giới đang có dấu hiệu hạ nhiệt.
Theo thông báo từ Bộ Công Thương, giá xăng RON 92, xăng nền để pha chế E5.
Bình quân trên thị trường Singapore ở chu kỳ này khoảng 82 đô la Mỹ một thùng, giảm 4,6% so với chu kỳ trước.
Còn RON 95 cũng đang tiến tới mức bình quân 84 đô la Mỹ một thùng, giảm 4,3%, trước đó là 87,8 đô la Mỹ một thùng.
Nếu Liên Bộ Công Thương Tài chính quyết định giữ nguyên mức trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Đối với các mặt hàng xăng dầu thì trong kỳ điều chỉnh giá xăng dầu vào ngày hôm nay 22 tháng 6.
Giá xăng dầu có thể giảm mạnh từ 400 đến 600 đồng một lít.